Kính chào quý vị khán giả đã đến với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho rằng vẫn còn một số nơi chưa làm đúng theo quy định chung tại Nghị quyết 128.
Hướng dẫn tạm thời về thích ứng an toàn, làm ách tắc, vướng mắc không cần thiết, gây phiền hà cho nhân dân.
Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành hướng dẫn tạm thời mới về tổ chức vận tải, khôi phục lại hoạt động vận tải năm lĩnh vực.
Đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải, đường sắt và đường hàng không.
Phù hợp với công tác phòng chống dịch COVID-19 để phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh trật tự.
An toàn xã hội, tạo điều kiện khôi phục sản xuất kinh doanh, phát triển kinh tế xã hội.
Đưa đời sống sinh hoạt của người dân dần trở lại trạng thái bình thường mới.
Ngày 17 tháng 10, Bộ Y tế đã có công văn gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Thành phố đề nghị phối hợp với Bệnh viện Việt Đức để đưa bệnh viện này trở lại hoạt động khám chữa bệnh bình thường trong tình hình mới.
Nhiều tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đến thời điểm hiện tại vẫn chưa triển khai nghị quyết 128 của chính phủ.
Thành phố Cần Thơ chưa ra soát tiêu chí liên quan đến vaccine để phân cấp mức độ dịch nên chậm triển khai.
Trong khi đó, Bạc Liêu và An Giang chưa họp để quyết định thời gian mở cửa.
Theo công điện hỏa tốc về điều chỉnh một số biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 của tỉnh Thái Bình từ 12 h ngày 17 tháng 10.
8 chốt kiểm soát dịch tại các cửa ngõ ra vào tỉnh Thái Bình tạm dừng hoạt động.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Phú Thọ đã họp khẩn triển khai nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Sau khi liên tiếp phát hiện nhiều ca bệnh trong cộng đồng.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm vừa có văn bản gửi các ngành chức năng.
Các địa phương trên địa bàn tp hcm đề nghị tăng cường giám sát, kiểm tra.
Xử lý vi phạm trong thời gian thí điểm tổ chức hoạt động vận tải hành khách theo tuyến cố định liên tỉnh.
Huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước cho biết đã chấn chỉnh, nhắc nhở không để xảy ra việc lực lượng chức năng.
Dán niêm phong cửa ô tô, không cho người dân xuống xe khi đi qua tỉnh Bình Phước.
Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay. Sau đây là nội dung chi tiết.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho rằng vẫn còn một số nơi chưa làm theo đúng quy định chung.
Tại Nghị quyết 128 hướng dẫn tạm thời về thích ứng an toàn, làm ách tắc, vướng mắc không cần thiết.
Gây phiền hà cho nhân dân.
Khi chủ trì cuộc họp trực tuyến toàn quốc với các địa phương về những kết quả bước đầu.
Của công tác phòng chống dịch trong đợt thứ tư. Thủ tướng nêu rõ, trong bối cảnh tình hình dịch bệnh.
Được kiểm soát cơ bản trên phạm vi toàn quốc, chúng ta đang từng bước chuyển sang giai đoạn mới.
Ngày 11 tháng 10 vừa qua, Ban Chỉ đạo Quốc gia và Chính phủ đã thống nhất ban hành nghị quyết 128.
Quy định tạm thời về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch bệnh.
Bộ Y tế đã ban hành hướng dẫn chuyên môn y tế thực hiện quy định này.
Thủ tướng đề nghị các địa phương báo cáo, phản ánh về tình hình sau một tuần thực hiện nghị quyết 129.
Và hướng dẫn của Bộ Y tế, những điểm còn vướng mắc chưa thống nhất để sửa đổi, bổ sung quy định.
Bên cạnh đó, vẫn còn một số nơi chưa làm theo đúng quy định chung, thực hiện khác nhau.
Làm ách tắc, vướng mắc không cần thiết, gây phiền hà cho nhân dân.
Dịch bệnh đã tác động hết sức nghiêm trọng đến sinh mạng, sức khỏe, đời sống của nhân dân.
Và ảnh hưởng sâu sắc mọi mặt kinh tế xã hội của đất nước, đặc biệt làm đình trệ hoạt động sản xuất.
Tác động tiêu cực đến việc làm, sinh kế, tâm lý của nhân dân, nhất là người lao động và cộng đồng doanh nghiệp.
Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành hướng dẫn tạm thời mới về tổ chức vận tải.
Khôi phục lại hoạt động vận tải năm lĩnh vực: đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải, đường sắt và hàng không.
Phù hợp với công tác phòng chống dịch covid mười chín để phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo an ninh trật tự.
Toàn xã hội, tạo điều kiện khôi phục sản xuất, kinh doanh, phát triển kinh tế xã hội.
Đưa đời sống sinh hoạt của người dân dần trở lại trạng thái bình thường mới.
Hành khách đi lại bằng phương tiện đường bộ, hàng hải, đường thủy nội địa.
Không phải có giấy xét nghiệm COVID-19, chỉ phải xét nghiệm khi có biểu hiện ho, sốt, đau họng.
Theo đó, đối với hành khách tham gia giao thông, trừ vận tải hàng không và đường sắt.
Phải đáp ứng các yêu cầu như tuân thủ thông điệp 5K, khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế.
thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín
Theo hướng dẫn của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và Bộ Y tế.
Về xét nghiệm y tế, Bộ Giao thông Vận tải chỉ yêu cầu xét nghiệm các trường hợp.
Có một trong các biểu hiện, triệu chứng sốt, ho, mệt mỏi, đau họng, mất vị giác và khứu giác, khó thở.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh.
Chỉ xét nghiệm một trong các trường hợp khi có yêu cầu điều tra dịch tễ.
Đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng.
Riêng hàng không và đường sắt tiếp tục thực hiện theo các hướng dẫn hiện hành cho đến ngày 20 tháng 10.
Bộ Giao thông Vận tải đã giao nhiệm vụ cho Cục Hàng không Việt Nam và Cục Đường sắt Việt Nam.
Có báo cáo sơ kết, đánh giá thời gian thực hiện thí điểm tổ chức vận tải hành khách.
Đồng thời đề xuất phương án, kế hoạch tổ chức thực hiện giai đoạn tiếp theo.
Khẩn trương báo cáo Bộ Giao thông Vận tải để xem xét, đánh giá và báo cáo Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch, xem xét, quyết định.
Ngày 17 tháng 10, Bộ Y tế đã có công văn gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Đề nghị phối hợp với Bệnh viện Việt Đức để đưa bệnh viện này trở lại hoạt động khám chữa bệnh bình thường trong tình hình mới.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội khẩn trương chỉ đạo chính quyền các cấp và ban ngành, đơn vị có liên quan.
Giải tỏa các rào chắn trước cổng bệnh viện trong thời gian sớm nhất giúp khôi phục hoạt động bình thường.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương tiếp nhận người bệnh có đủ điều kiện ra viện, chuyển viện, có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Không thuộc đối tượng F0 được chuyển về theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc tiếp tục chăm sóc y tế tại các bệnh viện của địa phương.
Bộ Y tế đồng ý với đề nghị của bệnh viện cho phép các nhân viên y tế đang làm việc tại tòa nhà B5.
Bệnh viện Việt Đức chủ động về theo dõi sức khỏe tại nhà trong vòng 7 ngày.
Các nhân viên y tế làm việc tại tòa nhà B5 đều được trang bị phòng hộ ngay từ khi có ca nhiễm.
Kết quả xét nghiệm ít nhất 6 lần âm tính, đã tiêm đủ 2 mũi vaccine COVID-19.
Trước đó, ngày 30 tháng 9, khoa ung bướu tầng 8 nhà D, Bệnh viện Việt Đức phát hiện một người nhà bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2.
Ngay sau khi phát hiện, bệnh viện đã phong tỏa khoa ung bướu, tạm phong tỏa tòa nhà D.
Bệnh viện tạm dừng hoạt động khám bệnh bình thường, chỉ tiếp nhận người bệnh cấp cứu, mổ cấp cứu và chạy thận chu kỳ cho một số người bệnh suy thận.
Nhiều tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đến thời điểm hiện tại vẫn chưa triển khai nghị quyết 128 của chính phủ.
Thành phố Cần Thơ chưa ra soát tiêu chí liên quan đến vaccine để phân cấp mức độ dịch nên chậm triển khai.
Trong khi đó, Bạc Liêu và An Giang chưa họp để quyết định thời gian mở cửa.
Ubnd tp Cần Thơ đã chuẩn bị xong các phương án thích ứng với dịch COVID-19 để thực hiện nghị quyết 128 của Chính phủ.
Tuy nhiên, lãnh đạo địa phương này vẫn chưa ký ban hành các quy định vì chờ rà soát các tiêu chí liên quan đến cấp độ dịch COVID-19 theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ Dương Tấn Hiển cho biết, địa phương chưa đạt tiêu chí 80% người trên 65 tuổi được tiêm hai liều vaccine nên đang là cấp độ 2.
Vài ngày nữa, khi đạt tiêu chí này, thành phố Cần Thơ sẽ áp dụng cấp độ 1 và ban hành quy định áp dụng nghị quyết 128.
Tại Bạc Liêu, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phạm Văn Thiều cho biết, địa phương chỉ đạt cấp độ 2 theo các tiêu chí của Bộ hướng dẫn.
Quyết định phân cấp và những quy định để áp dụng nghị quyết 128 sẽ được Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bạc Liêu thông qua tại cuộc họp ngày 18 tháng 10.
Đối với An Giang, hơn 2 tuần qua, tỉnh này tiếp nhận gần 60.000 người hồi hương từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh, trong đó hơn 700 trường hợp dương tính nCoV.
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang Nguyễn Thanh Bình, cấp độ dịch và những quy định áp dụng nghị quyết 128 sẽ được địa phương họp bàn ngày 19 tháng 10.
Tại Bến Tre, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Trần Ngọc Tam cho biết địa phương đã áp dụng nghị quyết 128 của chính phủ để mở cửa xứ Dừa.
Theo các tiêu chí trong hướng dẫn của Bộ Y tế, Bến Tre xác định địa phương thuộc cấp độ 1 dịch covid mười chín.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Trà Vinh Lê Văn Hẳn cho biết, địa phương chưa có quyết định về các phương án thích ứng với dịch COVID-19.
Tuy nhiên, ông đã chỉ đạo các địa phương dần nới lỏng giãn cách để mở cửa theo cấp độ 2.
Hiện, Vĩnh Long, Long An và Cà Mau đã xác định dịch ở cấp độ 2, Sóc Trăng xác định dịch cấp độ 1 toàn tỉnh và áp dụng việc mở cửa từ 0 giờ ngày 17 tháng 10. Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật. Theo công điện hỏa tốc về việc điều chỉnh một số biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm
sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật
Khai báo y tế với chính quyền địa phương nơi đến, chấp hành nghiêm các biện pháp phòng chống dịch theo yêu cầu của chính quyền địa phương nơi đến.
Ngay sau khi khai báo y tế và các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Được biết, tỉnh Thái Bình hiện có 37 trường hợp F1 và 51 trường hợp F2 đang được cách ly theo dõi sức khỏe.
Trong 24 giờ qua, tỉnh Thái Bình đã xét nghiệm 1.243 mẫu và không ghi nhận bệnh nhân nhiễm COVID-19 mới.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Phú Thọ đã họp khẩn triển khai nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Sau khi liên tiếp phát hiện nhiều ca bệnh trong cộng đồng.
Từ ngày 13 đến ngày 17 tháng 10, trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã phát hiện 53 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Tại huyện Lâm Thao và thành phố Việt Trì.
Trong đó, riêng trường trung học cơ sở xã Chu Hóa, thành phố Việt Trì có 45 học sinh.
Hiện các trường hợp F đều được đưa về bệnh viện giã chiến tỉnh theo dõi, điều trị.
Đồng thời tiến hành truy vết, lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp F1, F2 liên quan.
Tỉnh Phú Thọ đã tiến hành phong tỏa, xét nghiệm toàn bộ hơn 10.600 nhân khẩu.
Thị trấn Hùng Sơn, huyện Lâm Thao và 7.000 nhân khẩu tại xã Chu Hóa, thành phố Việt Trì.
Theo nhận định, các trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 trên địa bàn thành phố Việt Trì và huyện Lâm Thao.
Hiện vẫn chưa rõ nguồn lây, nguy cơ dịch COVID-19 lan rộng ra cộng đồng rất cao.
Trước tình hình trên, Bí thư Tỉnh ủy Phú Thọ Bùi Minh Châu yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ra văn bản thích ứng với dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Và hai địa phương là thành phố Việt Trì và huyện Lâm Thao.
Kích hoạt khu cách ly tập trung với công suất 150 giường và khẩn trương triển khai tổ covid mười chín cộng đồng.
Trước mắt, tỉnh đề nghị quân khu 2 không tổ chức tiếp nhận công dân ngoại tỉnh.
Về khu cách ly tập trung của tỉnh để chuẩn bị sẵn sàng phương án.
Đưa các trường hợp F1 của tỉnh đi cách ly tập trung, đồng thời huy động lực lượng.
Phương tiện đẩy nhanh tiến độ xây dựng các khu cách ly tập trung của tỉnh tại xã Tiên Kiên, huyện Lâm Thao.
Sở Y tế điều động cán bộ y tế trong toàn ngành tiến hành lấy mẫu xét nghiệm.
Điều chuyển vaccine phòng covid mười chín trên địa bàn tỉnh để tổ chức chiến dịch tiêm chủng cho huyện Lâm Thao.
Thành phố Việt Trì một cách nhanh nhất.
Thành phố Việt Trì và huyện Lâm Thao căn cứ vào tình hình cụ thể.
Ra quyết định phong tỏa theo từng khu vực hẹp, bảo đảm an toàn và thực hiện hiệu quả.
Mục tiêu vừa chống dịch, vừa phát triển kinh tế xã hội.
Sau đây là một số thông tin khác.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa có văn bản gửi các ngành chức năng.
Các địa phương trên địa bàn tp hcm đề nghị tăng cường giám sát, kiểm tra.
Xử lý vi phạm trong thời gian thí điểm tổ chức hoạt động vận tải hành khách theo tuyến cố định liên tỉnh.
Xe khách khi xuất bến phải có lệnh xuất bến do đơn vị vận tải cấp.
Được bến xe xác nhận giờ xuất bến, số lượng khách trên xe và danh sách hành khách.
Tại thành phố có 5 bến xe hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh là bến xe miền Đông cũ, Bình Thạnh.
Bến xe miền Đông mới, thành phố Thủ Đức, bến xe miền Tây, Bình Tân.
Bến xe An Sương, Hóc Môn và bến xe Ngã Tư Ga, quận 12.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cũng đề nghị các bến xe tăng cường kiểm tra các trường hợp vi phạm tại bến.
Phối hợp với các bến xe nơi đến để quản lý danh sách hành khách.
Phối hợp với các cơ quan chức năng khi có yêu cầu, đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Các đơn vị vận tải hành khách theo tuyến cố định đảm bảo thực hiện đúng nguyên tắc phòng chống dịch COVID-19.
Không được đón trả khách dọc đường.
Được biết, trước đó, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đắk Lắk đã quyết định tạm dừng hoạt động thí điểm vận tải hành khách.
Cụ thể, xe xuất bến tại Thành phố Hồ Chí Minh chỉ có 4 người, trong đó có 2 hành khách.
Nhưng nhà xe này đã đón thêm 18 người trong suốt hành trình.
Khi về đến địa phương, qua xét nghiệm đã phát hiện 3 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2. Ông Nguyễn Văn Lưu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước cho biết, huyện đã chấn chỉnh, nhắc nhở không để xảy ra việc lực lượng chức năng dán niêm phong cửa ô tô không cho người dân xuống xe khi đi qua Bình Phước. Để kiểm soát dịch COVID-19, huyện Bù Đăng yêu cầu các chốt dán giấy ghi dòng chữ, tài xế và người đi cùng trên xe không được xuống xe trên địa bàn tỉnh Bình Phước trong quá trình di chuyển về Bình Dương để nhận diện là xe quá cảnh. Giấy này được dán trước đầu xe hoặc đuôi xe nhằm không gây cản trở cho người dân, cho nên trường hợp niêm phong ngay cửa xe mà báo chí đưa tin là cá biệt.
Vụ việc dán niêm phong cửa xe ô tô xảy ra vào ngày 10 tháng 10 vừa qua.
Một người phụ nữ ngụ huyện Phú Giáo, Bình Dương lái xe từ Lâm Đồng qua Bình Phước để về Bình Dương.
Khi đến chốt, người này không đủ điều kiện được vào địa bàn.
Nhưng do gia đình có người thân đang hấp hối nên lực lượng trực chốt đã linh động để họ được về thăm.
Đồng thời dán niêm phong cửa xe ô tô. Người này cũng đã cam kết đi thẳng qua Bình Phước.
Và trong quá trình di chuyển không dừng đỗ trên địa bàn.
Sau sự việc trên, Ủy ban nhân dân huyện Bù Đăng đã nhắc nhở lực lượng trực các chốt kiểm soát dịch.
Và sẽ có cách quản lý phù hợp, vừa đảm bảo người dân đi lại thuận tiện, vừa phòng chống dịch.